Mở đầu là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Trong 24 giờ qua đã thực hiện 962.340 xét nghiệm cho 1.306.892 lượt người.
Số lượng xét nghiệm từ ngày 27 tháng 4 đến nay đã thực hiện là 15.347.523 mẫu cho 35.810.438 lượt người.
Trong ngày 1 tháng 9 đã có 302.074 liều vaccine ngừa COVID-19 được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là 20 542.325 liều.
Trong đó tiêm một mũi là 17.600.
Tiêm mũi 2 là 2 881 553 liều.
Số bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày hôm qua là 10.602 bệnh nhân.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 258.324 người.
Và đến nay đã có 10 trên 62 địa phương đã qua 14 ngày.
Không có ca mắc mới.
Về tình hình dịch bệnh tại thủ đô Hà Nội.
Theo thông tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 18 h ngày 2 tháng 9 đến 6 h sáng ngày hôm nay.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 13 ca nhiễm mới.
Trong đó 12 ca tại khu cách ly và khu vực phong tỏa.
Một ca trong cộng đồng tại quận Tây Hồ.
Sau khi sàng lọc ho sốt.